Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong một thời gian ngắn, những sự việc đáng buồn liên quan đến văn hóa ứng xử của các cán bộ công chức liên tiếp đã xảy ra.
Có thể kể ra ở đây đó là một cán bộ công tác tại Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tiếp sức cho hành vi côn đồ tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Cán bộ sở ngoại vụ hành hung người khác khi chứng kiến vợ mình va chạm giao thông.
Hay những vụ việc cán bộ xúc phạm người dân trong khi giải quyết công việc.
Cho dù đó chỉ là những con sâu làm dầu nồi canh, nhưng phần nào cũng đã thể hiện những dấu hiệu xuống cấp về mặt đạo đức.
Trong ứng xử văn hóa của một bộ phận không nhỏ cán bộ công chức hiện nay.
Chỉ vì bất đồng quan điểm trong việc uống bia, ông bí thư đảng ủy xã Ea Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã đánh bầm dập mặt mày một cán bộ cấp dưới của mình.
Đó là câu chuyện giữa công chức với công chức.
Còn chuyện công chức ra ngoài xã hội hành hung người dân cũng không hiếm.
Gần đây nhất là vụ việc viên chức Sở Giao thông Vận tải Hà Nội hành hung nhân viên hãng hàng không Vietnam Airlines.
Và cán bộ Sở Ngoại vụ Hà Nội hành hung người cao tuổi.
Dù bất cứ nguyên nhân gì và chỉ là số ít, nhưng những sự việc vừa qua đã gây tổn hại đến niềm tin của người dân đối với cán bộ công chức nhà nước.
Những hiện tượng đó nó diễn ra nó trái với quy luật thông thường của sự nghiệp cách mạng chúng ta, của quá trình hoạt động của Đảng chúng ta.
Nếu các hiện tượng này không được khắc phục thì hậu quả là khôn lường.
Đây là cái điều mà chúng ta có thể nói là hết sức phẫn nộ và thật sự là đáng lên án.
Như thế nó là trái với những cái điều mà cái người cán bộ, người đảng.

Như vậy thì vô hình chung cái hình ảnh người cán bộ nó sẽ không còn trong dân như là người đầy tớ của dân nữa.
Câu chuyện dùng bạo lực để giải quyết những bất đồng của một bộ phận cán bộ công chức, viên chức tỏa sức nóng vào nghị trường. Như là con voi đi du này á. Còn cái số lượng người viên chức trong đơn vị công lập là đến trên 2 triệu 2.
Trong phiên trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 2 Quốc hội khóa 14, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có ý kiến chỉ đạo quyết liệt về việc xử lý những cán bộ thoái hóa, biến chất.
Quan hệ công tác của cán bộ chúng ta. Phải loại bỏ những cán bộ hư hỏng, thoái hóa, biến chất ra khỏi bộ máy.
Chúng tôi đã ký một cái chỉ thị mới nhất về tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính, đang tổ chức quán triệt ở tất cả các cấp cơ quan hành chính.
Trong bối cảnh Đảng kiên định mục tiêu đặt lợi ích của nhân dân lên tối thượng, Chính phủ cũng quyết tâm xây dựng một chính phủ kiến tạo và phục vụ.
Đã đến lúc, ngoài quyết tâm mạnh mẽ.
Thì cần phải có những biện pháp quyết liệt và xử lý triệt để hơn nhằm đấu tranh chống lại hành vi vô văn hóa và vô cảm của cán bộ công chức.
Những hành vi làm tổn thương niềm tin của nhân dân đối với Đảng.